Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 4 tháng 4 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, mở đầu là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện bắt quả tang xử lý một vụ khai thác cát trái phép với số lượng rất lớn.
Tại lưu vực sông Krông Anna chảy qua địa bàn xã Buôn Chía, huyện Lắc.
Tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường đã bắt quả tang hai đối tượng đang dùng thuyền có máy bơm hút cát trái phép lên tập kết cạnh bờ sông.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận tên là Ngô Mạnh Hùng và Vũ Đức Nhị, đều trú ở huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Được một người tên Kỹ thuê để khai thác cát với giá là 300.000 đồng một người một ngày.
Sau khi đo đạc, tổ công tác xác định có 3.500 mét khối cát khai thác trái phép tập kết ở khu vực hiện trường.
Chủ khai thác cát khai nhận tên Lã Như Kỹ, chú ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và không được cấp phép bơm hút cát tại đây.
Đây là vụ khai thác cát trái phép với khối lượng tăng vật lớn nhất được phát hiện ở Đắk Lắk từ trước đến nay.
Tại khu vực đường tránh trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua địa phận thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Lực lượng quản lý thị trường phối hợp với lực lượng công an tỉnh Phú Yên phát hiện hai phương tiện chở hàng tấn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ vào các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Các tài xế điều khiển hai xe tải mang biển số 74C 03653 và 74C 03568 cho biết họ chỉ là người được thuê chở hàng vào các tỉnh phía Nam và thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng hóa được vận chuyển trên xe từ tỉnh Quảng Trị, trọng lượng khoảng 2 tấn.
Gồm các chủng loại như kem đánh răng ngoại, các loại sữa tắm dành cho trẻ em, nước giặt, mỹ phẩm.
Đáng chú ý là có hàng chục thùng sữa mang nhãn hiệu Ensure có ghi rõ nội dung bằng tiếng Anh là không lưu hành ở Việt Nam hoặc Mexico.
Các loại đồ gia dụng, đồ điện tử như máy xay sinh tố, nồi cơm điện, điều hòa nhiệt độ đã qua sử dụng.
Với trị giá ước tính hàng tỷ đồng, không có hóa đơn chứng từ hợp pháp, bao bì, nhãn hiệu, chữ nước ngoài và không có dán nhãn phụ tiếng Việt theo quy định.
Một lượng lớn thuốc lá nhập lậu vừa bị công an huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau phát hiện và tạm giữ.
Tại khu vực ấp Phước Hòa, xã Biển Bạch Đông, huyện Thới Bình.
Đây là một trong những vụ vận chuyển thuốc lá lậu với số lượng lớn bị bắt quả tang từ đầu năm đến nay trên địa bàn.
Vào khoảng 9 giờ sáng nay, trong khi tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông huyện Thới Bình phát hiện một xuồng máy.
Chở nhiều thùng giấy với dấu hiệu nghi vấn, tiến hành dừng phương tiện và kiểm tra.
Phát hiện 9.800 bao thuốc lá nhập lậu, trong đó bao gồm có Hero, Z, Mon, 3 số 5.
Đang được Nguyễn Phúc Thoại và Nguyễn Bùi Một vận chuyển.
Theo lời khai ban đầu, số thuốc lá lậu trên được Nguyễn Bùi Một ở huyện Trần Văn Thời mua từ tỉnh Kiên Giang.
Định đem về Cà Mau tiêu thụ thì bị bắt quả tang.
bao gồm hưng hưng hưng hưng hưng hưng hưng hưng hưng hưng hưng hưng hưng hưng hưng

5 tháng 4 không phát sinh ổ dịch mới thì Hòa Bình cũng có thể công bố hết dịch.
Theo quy định, sau 30 ngày, nếu không phát sinh ổ dịch mới, các tỉnh có thể công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y Hà Nội cho biết.
Ngọc Thụy, Long Biên là địa bàn xuất hiện dịch tả lợn châu Phi đầu tiên tại Hà Nội.
Đến ngày 28 tháng 3 đã qua 30 ngày không phát sinh ổ dịch mới.
Phường Ngọc Thụy được công bố hết dịch.
Tại tỉnh Hưng Yên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh cho biết.
Xã Đức Hợp, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên cũng công bố hết dịch tả lợn châu Phi từ ngày 29 tháng 3.
Cũng theo thống kê mới nhất của Cục Thú y, đến ngày 3 tháng 4 đã có 476 xã của 91 huyện.
Thuộc 23 tỉnh thành phố có dịch tả lợn châu Phi.
Dịch bệnh đã làm gần 74 con lợn bị nhiễm bệnh phải tiêu hủy.
Vâng thưa quý vị, được quảng cáo là vật nuôi thông minh lại nhỏ nhắn xinh xắn.
Thời gian gần đây, nuôi heo cảnh mini đang bùng phát và trở thành một thú cưng được giới trẻ săn lùng.
Tuy nhiên, việc nuôi heo không rõ nguồn gốc trong bối cảnh dịch tả heo châu Phi đang diễn ra.
Thì lại trở thành một nỗi lo lắng của nhiều người.
Các diễn đàn, trang mạng xã hội, nhiều bạn trẻ đăng tải các hình ảnh, video chia sẻ kinh nghiệm nuôi heo cảnh một cách đầy hào hứng.
Nhu cầu trên khiến việc kinh doanh loài vật nuôi mới lạ này phát triển rầm rộ.
Anh Nguyễn Minh Tuấn trong một lần đi du lịch tại Trung Quốc thấy thú vị nên đã mua những chú heo này về nuôi.
Mình mua nuôi bọn này chơi chẳng qua là bất ngờ đi qua.
Thì thấy ở trên thị trường người ta bán thì nó khá là hay.
Và cũng đọc qua tìm hiểu một số thông tin thì thấy bọn này nó tương đối khá là gần người.
Với cả là khôn hơn so với cả cái giống lợn bình thường.
Đấy, mà khi chúng nó lớn thì cân nặng của bọn nó chỉ đạt tầm khoảng 12 kg.
Theo tìm hiểu của phóng viên, loại heo này có kích thước khá nhỏ, cao khoảng 20 cm, nặng khoảng 2 kg.
Chúng có màu lông trắng xen lẫn khoang lông đen.
Trông từ xa, heo cảnh mini như phiên bản thu nhỏ của heo Móng Cái.
Tại các cửa hàng kinh doanh, heo cảnh mini có giá từ 6 đến 7 triệu đồng một con tùy kích thước.
Khi mua, khách hàng cũng được người kinh doanh hướng dẫn cách chăm sóc, huấn luyện heo.
Sao cho cuốn chủ biết đi vệ sinh đúng nơi quy định.
Thì trước hết là.
Sẽ có một dấu chấm trắng ở trước trán.
Và sau đó cái độ võng lưng của bé.
Nó có một cái độ võng rất là nhất định.
Nó không như giống lợn bình thường đâu.
Với lại nó không quá to.
Lúc nào nó chỉ trong vòng gang tay nếu mà lúc còn dưới độ tuổi từ 6 tháng.
Nó chỉ gang tay hơn gang tay một chút thôi.
Khi về đến Việt Nam sau khoảng vài ngày, nếu bé khỏe mạnh.
Thì tôi sẽ phải tiêm phòng cho các bé một lần nữa.
Có thể.

Các bệnh như kiểu bệnh tả.
Những cái bệnh phấn hay gặp dành cho lợn.
Heo cảnh mini có hai loại, nguồn gốc từ Trung Quốc và từ Thái Lan.
Tuy nhiên, Trung Quốc là nguồn cung cấp chính loại heo này.
Bởi phong trào nuôi heo cảnh xuất phát từ nước này.
Hiện nay, loại vật nuôi này đang được giới trẻ săn lùng khá nhiều.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Mình nuôi nó đến bây giờ là được phải tầm khoảng 4 tháng rồi.
Thì gần như là từ lúc bắt nó về.
Thì lúc đấy mình nhớ là mình đặt bàn tay vào.
Thì nó chỉ bằng bàn tay của mình như thế này thôi.
Nhưng sau đấy thì nuôi đến 4 tháng rồi.
Cảm thấy nó chỉ to hơn được giỏi lắm là.
Được 5 lạng là nhiều lắm rồi.
Kinh nghiệm tìm hiểu thì có gì đâu.
Khi mà mình đi qua cái đất nước đấy.
Trung Quốc.
Thì mình đi tình cờ thôi.
Thì khi mà nó nhìn thấy bố mẹ nó.
Con mẹ nó đang nuôi đàn con này này.
Thì bắt đầu thấy thích.
Thì mua một đôi luôn về.
Dịch tả heo châu Phi là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm do virus bệnh.
Ở mọi loại heo, heo nuôi.
Kể cả heo cảnh và heo rừng.
Điều đáng nói là hiện nay trên thế giới chưa có vaccine phòng bệnh.
Chưa có thuốc điều trị loại bệnh này.
Vì thế các chuyên gia khuyến cáo.
Không nên nuôi heo cảnh làm thú cưng.
Khi chưa biết rõ nguồn gốc.
Thêm vào đó, trong con heo có thể có giun sán.
Ký sinh trùng không có lợi cho sức khỏe.
Mới đây, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
VCCI phối hợp với.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Công bố báo cáo thường niên.
Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
PCI năm hai nghìn hai mươi.
Đây là sự kiện nhằm tổng kết đánh giá.
Kết quả cải cách năng lực điều hành.
Hỗ trợ doanh nghiệp dân doanh.
Trên địa bàn của các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đáng chú ý là thành phố Hà Nội.
Đã vươn lên vị trí thứ 9.
Tăng 4 bậc so với năm 2000.
Và là lần đầu tiên đứng trong top 10.
Bảng xếp hạng.
Hãy cùng nhìn nhận những nỗ lực của Hà Nội.
Trong Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay.
BCI đã đi qua được một chặng đường.
Tỉnh Quảng Ninh dẫn đầu bảng tổng sắp.
Với 70,36 điểm.
Trên thang điểm 100.
Kế đến là Đồng Tháp, Long An, Bến Tre.
Đà Nẵng, các tỉnh Lai Châu.
Bắc Cạn, Kon Tum.
Đứng cuối bảng.
Với sự quyết liệt cải cách hành chính.
Nâng cao chất lượng phục vụ người dân và doanh nghiệp.
Hà Nội lần đầu tiên đứng trong top 10.
Của bảng tạo dấu ấn đáng ghi nhận.
Khi mà Hà Nội được chọn vào cái top 10.
Của cạnh tranh.

Tôi là một cái công dân của Hà Nội.
Tôi rất phấn khởi.
Và rất hạnh phúc.
Bởi vì Hà Nội sẽ ngày một đẹp hơn.
Và khang trang hơn.
Doanh nghiệp phát triển.
Đất nước phát triển.
Cho nên là các cái doanh nghiệp nhỏ.
Là rất cần thiết để Hà Nội phát triển.
Và với doanh nghiệp.
Họ cũng kỳ vọng vào sự cầu thị.
Tập trung nâng cao chất lượng môi trường kinh doanh của Hà Nội.
Một cách kịp thời.
Thiết thực từ các cấp có thẩm quyền.
Ủy.
bởi bàn nhân đơn thành phố hà nội
Cũng như các sở ban ngành.
Đã giúp đỡ chúng tôi rất là nhiều.
Trong công tác là tạo cái môi trường kinh doanh.
Bình đẳng và thuận lợi cho chúng tôi.
Thứ hai là cái thủ tục hành chính đơn giản hơn.
Rút ngắn cái thời gian.
Xử lý hành chính.
Để giúp chúng tôi triển khai dự án được nhanh hơn.
Thể hiện rõ tinh thần cầu thị.
Quyết tâm thay đổi thứ hạng.
Và trên hết là về mục tiêu phục vụ doanh nghiệp.
Đây là sự nỗ lực quyết tâm rất lớn.
Từ chính quyền, các cơ quan hữu quan của thành phố.
Việc tăng hạng của Hà Nội lần này.
Được đánh dấu bước chuyển lớn.
Và mở ra giai đoạn mới.
Để Hà Nội có thể phát huy đà tăng tốc.
Trở thành đô thị có sức cạnh tranh hàng đầu ASEAN.
Trong tương lai gần.
Hà Nội là trung tâm kinh tế, chính trị, xã hội.
Của cả nước.
Trung tâm giao lưu quốc tế của cả nước.
Và Hà Nội đang trở thành một cái động lực thúc đẩy.
Cho cải cách và tăng trưởng của cả nước.
Và có thể hướng tới một cái tầm nhìn xa hơn.
Trở thành một cái thành phố có sức cạnh tranh.
Cao trong khu vực ASEAN.
Và đó là cái điều kỳ vọng của cộng đồng doanh nghiệp.
Chúng ta thấy một cái bức tranh về kinh tế.
Là hết sức là sáng sủa.
Và hết sức là tích cực.
Đây là cũng là một cái nỗ lực rất.
Lớn của chúng ta trong cái bối cảnh, trong cái điều kiện vừa qua.
Theo tìm hiểu được biết.
Trong thời gian tới, Hà Nội sẽ thúc đẩy cải cách.
Thể chế, xác định sự hài lòng của người dân.
Và doanh nghiệp làm thước đo và mục tiêu hành động.
Thành phố sẽ tập trung vào việc.
Đáp ứng mặt bằng sản xuất.
Giảm chi phí hành chính cho doanh nghiệp.
Làm tốt công tác quy hoạch.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Để phục vụ doanh nghiệp hiệu quả hơn.
Đồng thời thì Hà Nội sẽ kiên trì mục tiêu cải thiện thứ hạng.
Trong PCI không hài lòng với những gì đạt được.
Để nỗ lực phấn đấu trên tinh thần trách nhiệm và bền bỉ.
Rất là tích cực.
Trong cái việc đẩy mạnh.
Các cái hoạt động xúc tiến thương mại đầu tư.
Việc thực hiện các quy trình một cửa.
Tất nhiên là sự chuyển động của Hà Nội.
Bao giờ cũng khó khăn hơn các địa phương khác cả nước.
Bởi vì số lượng doanh nghiệp nhiều.
Các cái thủ tục hành chính phải giải quyết rất là lớn.
Và cũng phải nói là cái sức ì trong những năm qua cũng rất là lớn.
Cho nên cái sự bứt phá của Hà Nội cho ta một cái niềm tin.
Về cái sự quyết tâm.
Để có thể có một cái sự bứt phá mạnh mẽ.
Của cả một cái hệ thống cũ.
Và Hà Nội cũng là một cái địa phương điển hình.
Trong việc thực hiện các hoạt động xúc tiến thương mại, đầu tư có hiệu quả.
Và phải nói trong năm qua thì Hà Nội đã dẫn đầu cả nước.
Về thu hút đầu tư nước ngoài.
Cũng như thu hút đầu tư tư nhân trong nước.
Và đó là những cái.
của hà nội
Điểm khởi sắc rất đáng tích cực.
Của một cái đầu tàu kinh tế quan trọng bậc nhất của đất nước ta.
Vâng thưa quý vị, trong cuộc đua PCI lần này.
Hà Nội đã được định danh.
Gợi mở những sáng kiến, khơi dậy niềm khát khao vươn lên.
Cải thiện thứ bậc trong bảng xếp hạng.
Và phấn đấu vì mục tiêu phục vụ doanh nghiệp.
Hiệu quả hơn, thực chất hơn nữa.
Những cái quy định ví dụ như là về thủ tục nộp thuế.
Về online này hay bảo hiểm xã hội.
Hay là những thủ tục về đăng ký online qua mạng.
Đấy là một trong những cái nỗ lực.
Về cải cách thủ tục hành chính và hỗ trợ cho các hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Tuy vậy, trong cái bối cảnh mà các nước cũng có rất là nhiều những cái thay đổi.
Để tạo thuận lợi hơn cho doanh nghiệp.
Để thu hút đầu tư vào các cái nền kinh tế đó.
Thì rõ ràng cái sự thay đổi của chúng ta còn rất là chậm.
Và trong cái môi trường kinh doanh của chúng ta.
Vẫn tiềm ẩn rất là nhiều những cái rủi ro về mặt thủ tục hành chính đối với doanh nghiệp.
Rõ ràng trong bối cảnh hiện nay.
Những nỗ lực của chính phủ.
Cũng như những cái quyết tâm từ phía các bộ ngành.
Sẽ được kỳ vọng.
Sẽ tạo ra được môi trường kinh doanh thuận lợi hơn cho doanh nghiệp.
Không thể hài lòng với chính mình hôm nay so với hôm qua.
Phải nhìn các thiên hạ, nhìn xung quanh.
Để mà đẩy mạnh, tạo ra một cái áp lực và cái động lực.
Nhiều hơn cho cải cách nói chung và cải thiện môi trường kinh doanh nói riêng.
Cùng với đẩy mạnh đối thoại.
Đồng hành cùng doanh nghiệp từ đầu năm đến nay.
Chúng ta tin rằng thủ đô đang giành được thiện cảm.
Không nhỏ từ cộng.

Chúng tôi tìm hiểu công việc của những điều dưỡng viên.
Chăm sóc người cao tuổi tại các viện dưỡng lão.
Và những hình ảnh này thì cũng sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Đã có hơn 20 năm gắn bó với nghề điều dưỡng viên.
Theo chị Phạm Thị Kim Quy.
Đối với người cao tuổi.
Quan trọng nhất là chăm sóc sức khỏe cho các cụ.
Không những phải nắm rõ bệnh tình của từng người.
Mà còn phải thường xuyên theo dõi những thay đổi.
Để có thể kịp thời nắm bắt và tiến hành điều trị.
Hoặc can thiệp y tế khi cần thiết.
Trước khi làm một cái việc gì.
Mình phải xem các cụ có những cái tính tình.
Hoặc có những cái thay đổi gì để mình điều chỉnh mình cho phù hợp với các cụ.
Hoặc là nắm bắt kịp thời những cái thay đổi của các cụ.
Kể cả về sức khỏe lẫn tinh thần.

Có những cái cử chỉ.
Hoặc là có những cái.
gì đó mới của các cụ.
Thì mình có những cái nắm bắt như thế.
Thì mình kịp thời chăm sóc nó mới phù hợp.
Thông thường, người cao tuổi thường dễ mắc một số bệnh.
Như tiểu đường, huyết áp cao hay mỡ máu.
Nên các điều dưỡng viên phải chú ý.
Cả việc ăn uống, vận động.
Để đảm bảo phù hợp với từng cụ.
Bên cạnh chăm sóc sức khỏe.
Nhiều trường hợp người cao tuổi bị liệt, bị tai biến.
Các điều dưỡng viên sẽ hỗ trợ cả việc ăn uống.
với các cụ

Song quan trọng nhất vẫn là phải nắm được tâm lý tình cảm.
Của các cụ.
Làm thế nào giúp các cụ vui vẻ?
Khó khăn thì nói chung là cũng có.
Vì kiểu như là.
Ví dụ như là các cụ.
Mình chưa nắm bắt được tâm tư của các cụ ấy.
Thì mình khó giải quyết các cái.
Ví dụ các cụ buồn hoặc các cụ vui, các cụ bỏ ăn đấy.
Thì cái đấy mình khó.
Khó chăm sóc.
Thì cái đấy kiểu như là.
Mình cần tiếp cận sâu với các cụ hơn.
Ví dụ như hôm nay các cụ buồn.
Các cụ không ăn là vì lý do gì.
Nhớ con cháu hay là các cụ.
Muốn gọi điện về cho các con.
Thì bên mình sẽ đáp ứng các cái đấy.
Thì giải tỏa được tâm tư của các cụ.
Thì việc chăm sóc dễ dàng hơn.
Tức là về nghề nghiệp mình cũng.
Chuyên môn nghề nghiệp của mình.
Mình phải nắm vững thuốc hay điều trị.
Thế nhưng mà trong khi đó mình lại phải nắm vững.
Tinh thần, tình cảm.
Tâm lý của từng các cụ này.
Rồi thì mình cũng phải.
Có những cái sáng tạo mới.
Để mình có những cái nghệ thuật.
Tiếp xúc với các cụ hoặc làm sao để.
Các cụ có những cái.
Gần gũi yêu thương với mình như người nhà.
Coi như ở đây là như nhà mình.
Thì khi mà.
Các cụ nghĩ được như vậy rồi.
Các cụ yên tâm, thanh thản.
Và cảm tưởng thấy là bình an.
Sống nó vui vẻ.
Mỗi điều dưỡng viên đều có những cách riêng của mình.
Để nói chuyện, đôi khi là tâm sự.
Chia sẻ với người cao tuổi.
Vì vậy mà công việc này.
Không chỉ đòi hỏi chuyên môn.
Mà còn yêu cầu sự khéo léo, chu đáo, ân cần.
Để người điều dưỡng viên.
Không chỉ là người chăm sóc.
Mà còn là người bạn, người con, người cháu.
Ông giáo viên ở đây.
Thì làm đúng theo cái khả năng của mình thôi.
Cũng cái khả năng mà được nhà nước đào tạo lên.
Cái khả năng như thế nào.
Thì bây giờ.
Các điều dưỡng viên.
Phải trổ tài.
Với cái tâm huyết.
Để mà phục vụ.
các cụ ông cụ bà
thì có tâm huyết
Có cái sức khỏe.
Quan trọng là cái sức khỏe nó được bảo đảm hơn.
Trong những năm gần đây.
Không chỉ ở trong nước.
Mà thị trường xuất khẩu lao động.
Cũng đang có nhu cầu tuyển dụng cao.
Đối với nghề điều dưỡng viên chăm sóc cho người cao tuổi.
Đây cũng được xem là ngành tiềm năng.
Với nhiều cơ hội việc làm.
Cho các bạn trẻ hiện nay.